Sau một thời gian tạm dừng thông quan thì ngày 5 tháng 2 và ngày 6 tháng 2.
Đã có trên 100 xe hàng xuất khẩu sang thị trường Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc.
Và theo cam kết của các lái xe, tiểu thương chỉ được đi đến điểm giao dịch hàng hóa.
Khi trở về Việt Nam thì phải được cách ly 14 ngày.
Và khu vực cách ly thì được tỉnh bố trí ngay tại cửa khẩu.
Theo cam kết, các lái xe tiểu thương chỉ được đi đến điểm giao dịch hàng hóa.
Khi trở về Việt Nam phải được cách ly 14 ngày.
Khu vực cách ly được tỉnh bố trí ngay tại khu vực cửa khẩu.
Tính đến nay, tại các bến bãi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có gần 400 xe hàng chờ xuất khẩu.
Tuy nhiên hiện chỉ duy nhất cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và ga quốc tế Đồng Đăng được thông quan hàng hóa.
Còn lại các cửa khẩu phụ và cặp chợ đều bị dừng do dịch bệnh.
Hiện hai bên thống nhất thông quan từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày theo giờ Hà Nội.
Thời gian còn lại để tiến hành vệ sinh tiêu độc khử trùng khu vực cửa khẩu.